Khoảng tháng 5 năm 2020, đoàn công tác Liên minh châu Âu EC sẽ tiếp tục kiểm tra mức độ tuân thủ.
Chống đánh bắt bất hợp pháp tại những địa phương ven biển nước ta.
Từ đó sẽ đưa ra quyết định gỡ bỏ thẻ vàng cho hải sản Việt Nam xuất khẩu sang châu Âu.
Mặc dù ngư dân Quảng Nam chưa vi phạm ngư trường đánh bắt nước ngoài.
Nhưng nhiều yếu tố khác cần được tháo gỡ, triển khai quyết liệt để khai thác bền vững.
Góp phần gỡ bỏ thẻ vàng cho Việt Nam.
Có gần 3.040 chiếc tàu thuyền từ 6 mét trở lên.
Trong đó tàu thuyền từ 15 m trở lên có 748 chiếc khai thác vùng khơi.
Trong 2 năm qua, Quảng Nam có 57 tàu cá tự giác đăng ký trang bị thiết bị giám sát hành trình.
Tất cả tàu cá đều được đánh dấu.
Tuy chưa xảy ra tình trạng tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Nhưng khó khăn lớn nhất là công tác kiểm soát hành trình của 25 tàu cá trên 24 mét.
Giải pháp đối với ngành.
Toàn bộ những cái tàu này đều lắp cái thiết bị Movima.
Tức là các thiết bị giám sát vệ tinh.
Tức là trực tiếp trạm bờ là ở Tổng cục Thủy sản.
Trên cơ sở đó thì Tổng cục Xuất nhập cảnh.
Để mà trung tâm nó sẽ phát cái tín hiệu để SOS, tức là để cho cái tàu đó nó dịch chuyển ra khỏi cái khu vực vi phạm đến vùng biển nước ngoài.
Trong chuyến kiểm tra của Liên minh châu Âu EC về chống đánh bắt hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định IUU.
Cho thấy công tác triển khai thực hiện quy định IUU tại Quảng Nam chưa sâu sát.
Công tác quan sát tàu cá ra vào cảng còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy, ngành thủy sản tỉnh Quảng Nam cần tăng cường nghiên cứu triển khai các nội dung khuyến nghị của EC và IUU.
Để quản lý hoạt động của tàu cá được thực thi theo đúng quy định.
Đề nghị là văn phòng thanh tra kiểm tra kiểm soát nghề cá tại cảng phải hoạt động liên tục, cử trực ban 24.
Để kiểm soát toàn bộ những tàu cá ra vào cảng.
Thứ hai là ghi chép sổ nhật ký rồi kiểm soát cái sản lượng lên bến.
Làm sao nó đảm bảo cái độ chính xác phục vụ cho công tác xuất khẩu sang các cái thị trường.
Đặc biệt là thị trường EU, và tăng cường cái xử lý thực thi pháp luật đối với những hành vi vi phạm.
Theo cái luật thủy sản mới cũng như là hai cái nghị định và 8 cái thông tư của Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Hiện nay nhân sự cho công tác thủy sản ở tỉnh Quảng Nam còn thiếu.
Ranh giới vùng biển chưa phân định rõ ràng.
Vì thế ngành chủ yếu hướng dẫn ngư dân khai thác theo khuyến cáo.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam cần tập trung tuyên truyền, vận động ngư dân lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Đầu tư vào hạ tầng và nhân lực để việc quản lý hoạt động nghề cá ngày càng đi vào nền nếp.